Sáng nay ngày 23 tháng 6, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1.
Thành phố Hà Nội đã tiếp xúc cử tri quận Hai Bà Trưng, Hà Nội. Báo cáo kết quả kỳ họp thứ ba.
Quốc hội khóa 14 bế mạc vào ngày 21 tháng 6 vừa qua. Cùng dự có lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Và đông đảo cử tri quận Hai Bà Trưng.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội đã báo cáo kết quả kỳ họp thứ.
Ba Quốc hội khóa 14, bao gồm công tác xây dựng pháp luật, quyết định nhiều vấn đề quan trọng.
Của đất nước và giám sát tối cao, thông báo cho cử tri ý kiến và trả lời của các cấp.
Về các vấn đề cử tri quan tâm kiến nghị trước kỳ họp.
Các cử tri đã phát biểu đánh giá cao kết quả kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Cử tri bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi khi những vấn đề cử tri quan tâm đã được đưa thảo luận.
Nghiên cứu, xem xét và đưa vào nghị quyết của Quốc hội.
Cử tri đánh giá hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn đã chứng tỏ sinh hoạt Quốc hội.
Ngày một dân chủ hơn, đáp ứng được vấn đề cử tri theo dõi.
Hoạt động này cũng thể hiện được vai trò trách nhiệm của đại biểu Quốc hội.
Và của các đồng chí lãnh đạo chính phủ, làm phong phú, đa dạng hóa sinh hoạt Quốc hội.
Thể hiện chức năng giám sát tối cao của Quốc hội.
Cử tri cũng nêu thêm một số vấn đề đề nghị đại biểu Quốc hội quan tâm theo dõi trong thời gian tới.
Như vấn đề tín ngưỡng tôn giáo, vấn đề môi trường, vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vấn đề y tế giáo dục học đường, vấn đề phòng chống tham nhũng lãng phí.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã đồng thuận.
Và đánh giá cao kết quả của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Tổng Bí thư đồng tình với ý kiến của cử tri về hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Đã thể hiện sự thẳng thắn, tinh thần có trách nhiệm, quyết liệt vì sự phát triển của đất nước.
Vì cuộc sống của nhân dân và khẳng định trong thời gian tới.
Quốc hội sẽ tiếp tục giám sát việc thực hiện lời hứa của các thành viên chính phủ.
Đảm bảo có chuyển biến trong thực tế hành động.
Tổng Bí thư tiếp thu một số ý kiến của cử tri đã nêu, đồng thời mong muốn các bác có thêm nhiều ý kiến góp cho Trung ương.
Quốc hội, cho đất nước nói chung thì quý biết mấy. Thì thông thường là mỗi cái dịp tiếp xúc cử tri thế này thì ngoài cái việc chúng ta quan tâm đến công việc cụ thể của quận.
Của phường, của thành phố. Thì với tư cách là cử tri đại diện cho ý kiến tiếng nói của nhân dân.
Các bác phản ánh thêm, đề xuất thêm, góp ý phê bình thêm về những vấn đề lớn của đất nước thì rất là tốt.
Chúng tôi rất là mong muốn được nghe ý kiến.
Chiều nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ tiếp tục chương trình tiếp xúc.
Với cử tri quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.